Khoảng 5 giờ 30 ngày 2 tháng 6, tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre đã xảy ra vụ cháy cửa hàng điện tử.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Vụ cháy xảy ra tại cửa hàng chuyên bán các mặt hàng điện tử gia dụng, ống nước, sơn với nhiều vật liệu dễ cháy.
Ngay sau khi xảy ra đám cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường dập lửa, phun nước các nhà xung quanh để tránh đám cháy lây lan.
Nghi vấn ban đầu, đám cháy xuất phát từ sự cố chập điện, ước tính thiệt hại tài sản hơn 1 tỷ đồng.